Công an tỉnh Gia Lai vừa tổ chức lễ ra quân mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Qua đó góp phần bảo đảm an ninh trật tự, kiềm chế sự gia tăng của tội phạm.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện lớn của đất nước, nhất là năm APEC 2017.
Đồng thời hướng đến lập thành tích chào mừng kỷ niệm 55 năm.
ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát nhân dân hai mươi tháng bảy năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai hai mươi tháng bảy năm hai nghìn mười bảy
Theo đó, đợt cao điểm sẽ được thực hiện từ ngày 16 tháng 6 năm 2017 đến hết ngày 15 tháng 8 năm 2017.
Trong đợt ra quân lần này, Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện các biện pháp bảo đảm an ninh chính trị, tập trung đấu tranh các đối tượng, tổ chức phản động.
Triệt phá các băng nhóm tội phạm hình sự gây án manh động, nguy hiểm.
Nhất là các nhóm tội phạm cướp giật, trộm cắp có sử dụng vũ khí, can quấy gây rối.
Các đối tượng hoạt động lưu động.
Tuyến, liên huyện, liên tỉnh, tội phạm ma túy và các đối tượng tội phạm trên lĩnh vực kinh tế.
Như buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Mua bán vận chuyển hàng cấm, lâm sản động vật hoang dã, khai thác khoáng sản trái phép.
Đồng thời triển khai các biện pháp nhằm kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông.
Ngay sau buổi lễ, các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương đồng loạt ra quân đấu tranh.
Trấn áp các tội phạm theo kế hoạch của Giám đốc Công an tỉnh.